Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị triển khai một số văn bản pháp luật hướng dẫn luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Do ảnh hưởng sức khỏe cộng đồng và là một trong những nguyên nhân gây ra các vấn đề xã hội nghiêm trọng.
Nên rượu bia là loại hàng hóa được hầu hết các quốc gia, trong đó có Việt Nam, đưa vào diện kiểm soát chặt chẽ và không khuyến khích tiêu dùng.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia được Quốc hội thông qua ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Ngay sau đó, Chính phủ, Bộ Y tế và Bộ Công Thương đã tích cực xây dựng các văn bản quy định chi tiết.
Hướng dẫn thi hành và xử lý các hành vi vi phạm, tạo sự đồng bộ của hệ thống pháp luật về phòng chống tác hại của rượu bia.
Hội nghị được tổ chức nhằm bảo đảm các văn bản này đi vào cuộc sống và có tính khả thi.
Góp phần triển khai thực hiện luật một cách đồng bộ, kịp thời, hiệu quả, thống nhất trên phạm vi toàn quốc và các cơ sở pháp luật.